Thưa quý vị và các bạn.
Tùy tiện gắn mác quốc tế để thu học phí cao.
Chương trình giảng dạy, chất lượng đào tạo thiếu sự kiểm định.
Giám sát của các cơ quan chức năng.
Tình trạng nở rộ của các cơ sở đào tạo có yếu tố nước ngoài thời gian qua.
Đang bộc lộ không ít bất cập.
Có nguy cơ đem tới những hậu quả tiêu cực về mặt xã hội.
Điều đó cho thấy, bên cạnh những kết quả đáng ghi nhận.
Lĩnh vực này đang tồn tại những yếu tố cần được kịp thời chấn chỉnh.
Chương trình hôm nay giới thiệu bài.
Chấn trình tình trạng nhiễu loạn trường quốc tế của tác giả Đông Á.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thời gian qua.
Quá trình mở cửa hội nhập quốc tế đã tạo điều kiện thuận lợi.
Cho nhiều lĩnh vực ngành nghề ở Việt Nam.
Có cơ hội tiếp cận, tiếp nhận, ứng dụng các thành tựu tiên tiến của thế giới.
Trong lĩnh vực giáo dục.
Mô hình giáo dục của nhiều quốc gia phát triển.
Đã nhanh chóng du nhập vào Việt Nam và được đón nhận.
Cùng với đó là sự nở rộ các hình thức đào tạo đa dạng.
Có yếu tố nước ngoài.
Đưa tới sự xuất hiện ngày càng nhiều trường quốc tế.
Từ bậc mầm non đến đại học.
Với các gia đình có điều kiện tài chính.
Việc cho con theo học tại các cơ sở đào tạo này.
Được coi là đầu tư cần thiết.
Giúp con tiệm cận với nền giáo dục.
Của các quốc gia tiên tiến trên thế giới.
Và được coi như bước đệm.
Để trẻ du học trong tương lai.
Nắm bắt được nhu cầu.
Không ít cơ sở đào tạo đã lập lờ đánh lận con đen.
Khi đặt tên trường bằng cách gắn mát nước ngoài.
Treo biển quốc tế.
Để thu hút học sinh.
Đi đôi với các danh xưng này.
Là mức học phí rất cao.
Có thể lên tới
Đến 700 triệu đồng một năm.
Chưa kể các chi phí như tiền ăn uống.
Tiền ô tô đưa đón.
Tiền đồng phục, tiền sử dụng.
Những tiện ích khác của nhà trường.
Điều đáng nói ở đây là.
Tình trạng một số cơ sở giáo dục.
Mang danh trường quốc tế mà chất lượng giáo dục.
Lại không được như quảng cáo.
Bởi nếu chỉ với vài ba giáo viên là người nước ngoài.
Có mặt trên bục giảng.
Học sinh được tăng cường học ngoại ngữ.
Thì cũng không thể giúp các trường này.
Đạt chuẩn quốc tế.
Chưa kể, một số trường mang danh quốc tế.
Nhưng còn tạm bợ phải thuê địa điểm.
Và cơ sở vật chất.
Giáo viên cơ hữu chưa bảo đảm theo quy định.
Giáo trình giảng dạy sao chép chắp vá.
Từ nhiều nguồn khác nhau.
Hậu quả là dù phải đóng một khoản học phí.
Rất tốn kém.
Sau người học lại nhận được chất lượng đào tạo.
Không như kỳ vọng.
Thậm chí yếu kém.
Thế nên đã có tình trạng.
Khi vì lý do nào đó.
Mà phải trở lại học trường công lập.
Học sinh một số trường quốc tế.
Lại không theo kịp.
Do kiến thức hỏng quá nhiều.
Hoặc khi du học.
Các bằng cấp chứng chỉ do trường gắn mác quốc tế cấp.
Lại không hề có giá trị.
Với yêu cầu của nhà trường nước sở tại.
Dẫn đến việc học sinh bị yêu cầu.
Học lại chương trình phổ thông.
Vậy nhưng vì thiếu thông tin.
Vì bị hấp dẫn từ quảng cáo.
Của trường quốc tế.
Và cả từ tâm lý xính ngoại.
Không ít phụ huynh vẫn hăm hở đăng ký.
Để con cái theo học trường quốc tế.
Dù thực chất chỉ là trường.
Thục có yếu tố nước ngoài.
Không chỉ mất tiền.
Con em bị thiếu kiến thức.
Mà còn để lại hậu quả nặng nề.
Trong tâm lý của một số học sinh.
Sau khi theo học tại những ngôi trường như vậy.
Theo khoản 2.
Khuyến khích hợp tác về giáo dục với Việt Nam.
Của luật giáo dục năm 2005 thì.
Việc hợp tác đào tạo.
Mở trường hoặc cơ sở giáo dục khác.
Của người Việt Nam.
Định cư ở nước ngoài.
Tổ chức cá nhân nước ngoài.
Tổ chức quốc tế.
Trên lãnh thổ Việt Nam.
Do chính phủ quy định.
Mọi cơ sở giáo dục hợp tác quốc tế.
Hay mang danh quốc tế.
Đều phải được cơ quan chức năng thẩm định cấp phép.
Tuy nhiên hiện nay.
Việc gắn mác quốc tế của nhiều trường.
Đang diễn ra tràn lan tùy tiện.
Theo kiểu tự phong.
Đây là nguyên nhân dẫn đến sự ra đời.
Hàng trăm trường quốc tế.
Từ bậc mầm non đến đại học.
Tập trung nhiều nhất ở Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Hoạt động công khai.
Tuyển sinh rầm rộ.
Thông tin quảng cáo.
Mà các trường này đưa ra để chào mời.
Thường hết sức hấp dẫn.
Nhưng chung chung, không rõ thực hư.
Như trường đạt chuẩn quốc tế.
Đã được xếp hạng và cấp phép.
Bởi các tổ chức giáo dục uy tín.
Trên thế giới.
Giáo viên là người nước ngoài.
Học sinh được cấp bằng tương đương.
Trình độ quốc tế.
Và khi du học.
Học sinh sẽ được các trường bản xứ.
Về hiện tượng này.
ngày mười hai tháng tám năm hai nghìn mười chín
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Lê Ngọc Quang cho biết.
Theo thống kê mới nhất.
Hà Nội có 11 trường được gọi.
Là trường quốc tế.
Còn các trường khác chỉ có yếu tố nước ngoài.
Sở sẽ sớm công bố.
Đích danh những trường này rộng rãi.
Để người dân nắm được.
Tránh trường hợp mạo danh gây hiểu nhầm cho phụ huynh.
Còn Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Hiếu khẳng định.
Các trường tư thục được phép.
Giảng dạy chương trình quốc tế.
Hoặc chương trình tích hợp.
Họ tự gắn mác trường quốc tế.
Nên nhiều phụ huynh nghĩ rằng.
Chỉ cần giảng dạy chương trình nước ngoài.
Đó sẽ là trường quốc tế.
Trong khi đó, trường có yếu tố nước ngoài.
Phải do tổ chức nước ngoài thành lập.
Có vốn đầu tư nước ngoài.
Dạy chương trình do nước ngoài biên soạn.
Mặc dù vốn đầu tư nước ngoài.
Dạy theo chương trình nước ngoài.
Nhưng các trường này vẫn chịu sự quản lý.
Của Ủy ban nhân dân các cấp.
Của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Theo cơ quan chức năng.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có 21 trường phổ thông.
Được cấp phép và công nhận.
Là trường có yếu tố nước ngoài.
Hay còn gọi là trường quốc tế.
Do đó, những trường không nằm.
Trong danh sách này.
Chỉ được gọi là trường tư thục.
Tương tự, dù trên toàn quốc hiện.
Có không ít trường đại học cao đẳng.
Mang danh sưng quốc tế.
Nhưng số trường thật sự đạt chuẩn quốc tế.
Được công nhận chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Có thể thấy chữ quốc tế.
Mà nhiều trường hiện cố ý tự gắn cho mình.
Đang bị hiểu sai theo hướng.
Trường có yếu tố nước ngoài như.
Giảng viên người nước ngoài.
Học sinh được chú trọng học ngoại ngữ.
Trường có sự liên kết với nước ngoài.
Hoặc lập lờ nhằm đánh bóng.
Kích thích đánh lừa phụ huynh học sinh và xã hội.
Chưa kể nhiều trường chọn đặt tên nước ngoài.
Dễ gây nhầm lẫn cho phụ huynh.
Khi nhận diện, định tính.
Điều đáng nói.
Việc nhiều cơ sở đào tạo gắn mác sai như vậy.
Lại chưa được thanh tra kiểm tra.
Và xử lý triệt đề.
Dẫn tới tình trạng trường mang danh quốc tế.
Xuất hiện khắp nơi gây nhiễu.
Trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Tác động tiêu cực tới các chuẩn mực giáo dục.
Khiến dư luận bức xúc.
Sự kiện cháu bé tử vong.
Do bị bỏ quên trên xe buýt.
Tại trường phổ thông liên cấp quốc tế Gateway.
Tại Hà Nội, mà thực chất văn bản thành lập trường này.
Chỉ có tên là trường tiểu học Gateway.
Đã dấy lên những vấn đề.
Trong việc kiểm soát, điều hành.
Hay quản lý các cơ sở đào tạo.
Đang tồn tại với tên Trường Quốc tế.
Từ các cấp độ gia đình, xã hội.
Cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Đó là lý do trực tiếp.
Để trong chương trình thanh tra kiểm tra.
Tại Hà Nội, ông Nguyễn Huy Bằng.
Chánh thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cần sớm tổ chức ra soát.
Thanh tra, kiểm tra.
Những cơ sở giáo dục mang danh quốc tế.
Đang hoạt động trên địa bàn thành phố.
Những bất cập.
Từ tình trạng loạn danh xưng trường quốc tế.
Cũng đặt ra yêu cầu với ngành giáo dục.
Trong việc xác lập, minh bạch.
Tiêu chuẩn của một trường đạt chuẩn quốc tế.
Cũng như công tác quản lý kiểm soát.
Từ góc độ chuyên môn, bắt đầu từ việc.
Công khai đăng tải danh sách các trường quốc tế.
Đã được cơ quan chức năng cấp phép.
Hoạt động tại Việt Nam.
Có thể tham khảo.
Tiêu chuẩn của một trường phổ thông đạt chuẩn quốc tế.
Mà nhiều nước đang áp dụng như.
Chương trình giảng dạy.
Được các tổ chức quốc tế công nhận.
Giáo viên đến từ nhiều quốc gia.
Học sinh học chủ yếu bằng tiếng Anh.
Đối tượng học sinh.
Đa quốc gia và đa ngôn ngữ.
Học sinh theo học tại trường quốc tế.
Có thể truyền tiếp.
Sang học tại trường quốc tế.
Nhiều nước khác nhau.
Với trường đại học.
Yêu cầu về chuẩn quốc tế.
Cần phải đạt các tiêu chí khắt khe như.
Chất lượng đội ngũ giảng viên.
Tỷ lệ giảng viên có trình độ tiến sĩ.
Và tỷ lệ bình quân sinh viên.
Trên.
Giảng viên theo quy định.
Chất lượng và hiệu quả hoạt động.
Nghiên cứu khoa học.
Cơ sở vật chất, phòng học, phòng thực hành.
Thí nghiệm thư viện.
Phải đạt chuẩn.
Tổ chức tốt hoạt động văn hóa đời sống.
Cùng với việc đáp ứng các tiêu chí.
Do cơ quan chức năng ban hành.
Việc quản lý chất lượng đào tạo.
Của các trường quốc tế, trường có yếu tố nước ngoài.
Tại Việt Nam cũng cần có cơ chế giám sát.
Thường xuyên, chặt chẽ.
Bởi trong khi các trường công lập.
Nằm trong hệ thống giáo dục của quốc gia.
Thực hiện chương trình đào tạo chuẩn được nhà nước ban hành.
Thì việc quản lý hoạt động.
Nội dung giảng dạy, chất lượng giáo dục.
Tại các cơ sở tư thục hoạt động độc lập.
Đang dấy lên nhiều nghi vấn.
Trong cộng đồng.
Chẳng hạn, liệu việc giảng dạy.
Trong các trường ngoài công lập hay trường.
Có yếu tố nước ngoài có bảo đảm.
Thực hiện đúng chương trình được cấp phép.
Hoặc như quảng cáo, công tác kiểm định chất lượng.
Các chương trình quốc tế cũng như đội ngũ giáo viên nước ngoài.
Để kịp thời xử lý.
Chấn chỉnh sai phạm tại nhiều cơ sở giáo dục.
Và Đào tạo, tình trạng bỗng nhiên.
Biến mất của một số trường mang danh quốc tế.
Việc cấp chứng chỉ bừa bãi.
Giáo viên không đủ trình độ.
Đòi hỏi cơ quan chức năng cần siết chặt.
Và tích cực hơn trong kiểm định.
Chất lượng đào tạo, xác lập giá trị.
Đích thực cho các cơ sở giáo dục.
Có hình thức xử lý nghiêm khắc.
Thậm chí rút giấy phép hoạt động của cơ sở hoạt động.
Không đúng tôn chỉ, mục đích.
Để xảy ra sai phạm nghiêm trọng.
Về phía phụ huynh.
Khi quyết định cho con em theo học.
Tại cơ sở giáo dục có yếu tố nước ngoài.
Cần tỉnh táo tìm hiểu kỹ.
Về nhà trường, chương trình học tập.
Giáo viên, ngôn ngữ giảng dạy.
Cơ sở vật chất.
Học sinh, vốn đầu tư.
Mô hình quản trị.
Phân biệt giữa chất lượng giáo dục.
Với chất lượng phục vụ.
Để có lựa chọn đúng đắn, phù hợp.
Phụ huynh cần mạnh dạn lên tiếng.
Trước sai phạm tẩy.

và các cơ sở giáo dục
Đào tạo hoạt động có tính chộp giật.
Đặt nặng mục tiêu kinh doanh.
Coi giáo dục là nơi kiếm lời.
Thiếu quan tâm tới quyền lợi chính đáng của người học.
Trong bối cảnh.
Đất nước ngày càng hội nhập quốc tế sâu rộng.
Nhu cầu đào tạo các thế hệ công dân.
Có khả năng đáp ứng được yêu cầu của sự phát triển.
Việc xây dựng và phát triển.
Các trường học có chất lượng đẳng cấp.
Quốc tế là hết sức cần thiết.
Và cũng là xu thế chung.
Của các quốc gia, trong đó.
Có Việt Nam.
Nhờ đó, cơ hội cho người học được.
Mở rộng và góp phần nâng cao.
Mặt bằng giáo dục cũng như vị thế.
Quốc gia trên trường quốc tế.
Tuy nhiên, để đạt tới.
Mục tiêu này cần có chiến lược kế hoạch.
Bài bản, dứt khoát, không chấp nhận.
Tình trạng đầu tư giáo dục bằng mọi giá.
Ăn sổi, nóng vội.
Cùng với sự nỗ lực.
Của cơ quan chức năng, sự tỉnh táo.
Sáng suốt của phụ huynh, học sinh.
Sự giám sát chặt chẽ của toàn.
Xã hội là hết sức quan trọng.
Để xây dựng thành công hệ thống.
Trường học có chất lượng cao.
Được quốc tế công nhận đánh giá cao.
Ngăn chặn tình trạng loạn trường quốc tế.
Tự phong từng bước.
Lành mạnh hóa môi trường giáo dục.
Quý vị và các bạn.
Và theo dõi bài chấn chỉnh tình trạng.
Nhiễu loạn trường quốc tế của tác giả Đông Á.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.